Tin, như dũng khí, như lòng nhân nghĩa đức hy sinh. Mỗi người trong chúng ta đều có câu trả lời của riêng mình bởi di sản Hồ Chí Minh phong phú đến mức.
Chỉ một khía cạnh nhỏ trong cuộc đời, sự nghiệp, tư tưởng và đạo đức, phong cách của người.
Cũng đã là một câu trả lời thuyết phục.
Con người ấy đã dành chọn đời mình để xây đắp một tương lai tốt đẹp cho dân tộc và nhân loại.
Vì thế dù lịch sử không ngừng biến đổi, dù cuộc đời người chỉ dừng lại ở 79 mùa xuân.
Hồ Chí Minh vẫn không phải là một kỷ niệm của quá khứ.
Người là một con người diệu kỳ cho tất cả mọi thời đại.
Đó chính là sự tôn vinh xứng đáng mà nhân loại đã dành cho Bác Hồ muôn vàn kính yêu của chúng ta.
Sẽ được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sẵn sàng đấu nối đại lộ EVFTA là nội dung bài viết đáng chú ý trên báo Thời nay.
Quan hệ hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Liên hiệp châu Âu EU đang chuẩn bị bước sang một trang sử mới.
Khi thời khắc Quốc hội Việt Nam phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA đang đến rất gần.
Một số chuyên gia cho rằng.
EVFTA là thỏa thuận ổn định nhất đối với Việt Nam vì đưa ra các quy tắc chặt chẽ hơn, yêu cầu tất cả các đối tác phải tuân thủ.
Đồng thời cũng sẽ mang lại cho Việt Nam cơ hội nâng cao vị thế trên bản đồ thương mại toàn cầu.
Hướng tới việc chuyển giao công nghệ và tận dụng kỹ năng của lực lượng lao động trẻ.
Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay nêu thông tin cảnh báo rủi ro về trái phiếu doanh nghiệp.
Theo Bộ Tài chính, 4 tháng đầu năm 2020, khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp giảm nhẹ.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Bộ Tài chính khuyến nghị nhà đầu tư cá nhân cần thận trọng khi mua trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ.
Đối với doanh nghiệp có nhu cầu huy động vốn trái phiếu, phải tính toán cụ thể dòng tiền.
Để xây dựng phương án phát triển trái phiếu khả thi.
Bộ Tài chính cũng lưu ý nhà đầu tư cá nhân về việc mua trái phiếu doanh nghiệp khác với gửi tiền tiết kiệm tại ngân hàng.
Theo thông lệ, trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ chỉ phù hợp với nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Có khả năng phân tích và đánh giá rủi ro, bởi lãi suất cao đi kèm với rủi ro cao.
Từ ngày 15 tháng 5, sau khi cảnh sát giao thông ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông.
Nhiều người dân bắt đầu tìm mua bảo hiểm ô tô xe máy.
Có lẽ chưa khi nào việc mua thẻ bảo hiểm bắt buộc xe máy lại nóng như những ngày gần đây.
Trung quanh vấn đề này, báo Lao động có bài viết đổ xô đi mua bảo hiểm ô tô xe máy, đối phó nhiều, hưởng lợi ít.
Theo tìm hiểu, nếu có sự cố, mức bồi thường cao nhất là 10 triệu đồng và thấp nhất là 1 triệu đồng.
Người dân mua bảo hiểm của công ty nào thì đến công ty đó để làm thủ tục nhận bồi thường.
Tuy nhiên, tại những điểm bán bảo hiểm này, người bán chỉ lấy bút ra điền thông tin trực tiếp trên giấy bảo hiểm rồi đưa cho khách.
Thậm chí thời hạn bảo hiểm cũng ghi theo ý khách hàng và người mua không phải khai bất cứ chi tiết nào.
Và tiềm ẩn nhiều rủi ro đối với khách hàng.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần nêu cao cảnh giác, không nên ham rẻ mà rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, hiện nay mỗi cơ sở giáo dục đại học đều có nhiều hình thức đào tạo, trong đó có chương trình chất lượng cao.
Hệ tài chức hiện đã nhường chỗ cho các chương trình chất lượng cao, chương trình tiên tiến và các chương trình dạy bằng tiếng Anh.
Tuy nhiên, chương trình chất lượng cao, chất lượng thế nào? Đây là điều băn khoăn của không ít sinh viên và phụ huynh.
Hiện nay quy mô sinh viên cũng như các ngành học của các cơ sở giáo dục đại học.
Hướng đến đào tạo chất lượng cao ngày càng tăng.
Tuy nhiên, cách thức tuyển sinh chương trình chất lượng cao hiện nay của nhiều trường rất khác nhau.
Điều đáng nói hiện cả nước không có chương trình chất lượng cao nào có điểm chuẩn tuyển sinh cao hơn chương trình đại trà.
Một số chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục cho rằng ủng hộ tinh thần chung là cần tăng dần học phí đại học lên.
Để có điều kiện đầu tư nâng cao chất lượng.
Tuy nhiên không đồng tình việc một trường công lập có hai chương trình với hai mức học phí khác nhau.
Vì như vậy là có chế độ trường tư trong trường công. Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.